Ngay sau khi ghi nhận chùm ca bệnh ở huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh đã ban hành văn bản nâng cao cảnh báo chống dịch lên mức cao nhất.
Sẵn sàng ứng phó khi có ca xâm nhập vào khu cơ sở y tế và khu công nghiệp.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh, hạn chế tối đa số người nhiễm SARS-CoV-2.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bắc Ninh yêu cầu đơn vị có liên quan trên địa bàn.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo, đồng thời nâng mức cảnh báo chống dịch cao nhất.
Sẵn sàng ứng phó khi có ca xâm nhập vào các cơ sở y tế, khu công nghiệp.
Đối với các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch của trung ương và của tỉnh.
Trong đó, tiếp tục duy trì xét nghiệm test nhanh hoặc PCR hàng tuần tối thiểu 20% số lao động đi làm.
Khuyến khích xét nghiệm tỷ lệ nhiều hơn 20.
Các doanh nghiệp đã được tập huấn có thể tự xét nghiệm test nhanh.
Gửi kết quả về Sở Y tế, CDC như đã hướng dẫn.